Hoàn toàn, hơn 3 triệu hộ gia đình với 12 triệu dân tại vùng thủ đô vẫn đang phải sống trong tình trạng thiếu điện và thiếu nước sạch.
Ngày hôm nay, các lực lượng chức năng của Philippines đang phải vật lộn để cứu hàng nghìn người dân bị kẹt trong lũ lụt.
Mực nước ở khu vực Barangay Tanong vẫn còn cao quá đầu người.
Dòng nước chảy xiết nên rất khó cứu giúp những người còn đang bị mắc kẹt ở đây.
Chúng tôi đoán là có khoảng hơn 400 người.
Số người thiệt mạng tại Philippines do bão Vàm Cỏ hiện là 42 người.
Vẫn còn 20 người mất tích và 43 người bị thương.
Theo cơ quan thống kê Philippines, các thảm họa thiên tai từ năm 2010 đến 2019 đã làm nước này thiệt hại khoảng 9,56 tỷ đô la Mỹ về kinh tế.
Quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7 của Truyền hình Nhân dân.
Tiếp theo chương trình là cụm tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Các mẫu vaccine ngừa COVID-19 Sputnik V đầu tiên của Nga sẽ được chuyển đến Hungary vào tuần tới.
Như vậy, Hungary trở thành quốc gia đầu tiên của Liên minh châu Âu tổ chức sản xuất vaccine của Nga.
Sputnik V là vaccine đầu tiên được cấp phép trên thế giới dựa trên nền tảng vector adenovirus ở người đã được nghiên cứu kỹ lưỡng.
Đây là một trong 10 loại vaccine đang được phát triển trên thế giới nằm trong danh sách của Tổ chức Y tế Thế giới.
Hiện các thử nghiệm lâm sàng về Sputnik V đang được thực hiện ở Nga trên 40.000 tình nguyện viên.
Phân tích hồ sơ số liệu giai đoạn thử nghiệm lâm sàng thứ ba ở Nga cho thấy vaccine Sputnik V.
đạt hiệu quả chín mươi hai
Hiệp hội các bác sĩ Đức đã kêu gọi tạm ngừng tiến hành các ca phẫu thuật chưa cấp bách.
Ở những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch COVID-19, bởi hầu hết các bệnh viện đã quá tải.
Trong khi đó, hiện nhiều bệnh viện xuất phát từ lý do tài chính, không sẵn sàng thực hiện việc trì hoãn này.
Đức ghi nhận thêm gần 22.500 ca nhiễm mới trong 24 giờ qua.
Hiện có khoảng 350.000 giáo viên và sinh viên phải cách ly vì COVID-19.
Thủ tướng Đức Angela Merkel ngày hôm nay tiếp tục cảnh báo người dân về những ngày tháng khó khăn phía trước do COVID-19.
Thưa quý vị, sau khi một số nước tại châu Âu như Pháp và Tây Ban Nha đã và đang phải đương đầu.
Với làn sóng COVID-19 thứ hai, thì Anh có thể sẽ là quốc gia tiếp theo tại lục địa già phải đối mặt với nguy cơ tương tự.
Quốc gia này đã trở thành nước đầu tiên tại châu Âu có số ca tử vong do dịch COVID-19 vượt quá 50.000 người.
Dấu mốc buồn này đã phủ bóng lên bầu không khí nước Anh khi Giáng sinh đang đến gần.
Chính phủ Anh ngày 11 tháng 11 công bố số ca tử vong do COVID-19 tại nước này là 50.365.
Đây cũng là ngày ghi nhận số ca tử vong theo ngày cao nhất.
Từ trước tới nay. Thậm chí, theo cách tính của Cơ quan Thống kê Quốc gia Anh kết hợp với số liệu từ các nguồn khác.
Số ca tử vong liên quan tới COVID-19 tại Anh cao hơn rất nhiều, lên tới gần 65.000 ca.
Những con số này càng cho thấy làn sóng lây nhiễm COVID-19 thứ hai ở Anh có mức độ nghiêm trọng hơn rất nhiều.
So với đợt 1 hồi cuối tháng 3 năm nay.
Chính trong làn sóng lây nhiễm thứ hai này, số ca mắc mới hàng ngày tăng cao.
Khiến Anh nhanh chóng lọt vào danh sách các nước có hơn 1 triệu ca mắc COVID-19.
Tính đến ngày 12 tháng 11 đã là hơn 1 triệu 250.
Đáng buồn là xu hướng này sẽ tiếp tục gia tăng trong vài tuần tới.
Trước khi các biện pháp hiện nay phát huy tác dụng.
Điều này sẽ được phản ánh qua các con số.
Thực trạng này khiến chính phủ Anh liên tục phải hứng chịu chỉ trích.
Con số tử vong cho thấy một chỉ số tồi tệ kinh khủng trong công tác của chính phủ.
Chuẩn bị và tổ chức đối phó với COVID-19.
Những biện pháp kiểm soát dịch của chính phủ không hiệu quả.
Cộng với việc luôn đưa ra thông điệp muộn màng.
Và nhiều khi khiến người dân hiểu nhầm.
Đây là bước ngoặt thật đáng buồn.
Bởi đằng sau con số này là những tổn thất to lớn của những gia đình có người thân qua đời.
Chính phủ đã xử lý chậm chạp trong giai đoạn 1 của dịch bệnh.
Và cũng không lấy đó làm bài học kinh nghiệm.
Mà tiếp tục để cho tình trạng tồi tệ xảy ra ở giai đoạn 2.
Trước diễn biến xấu của đại dịch.
Các cơ quan chức năng của chính phủ Anh đang gồng mình.
Vạch ra các biện pháp ứng phó mang tính tổng thể.
Chính phủ Anh đã lên kế hoạch sẵn sàng chuẩn bị chương trình tiêm vaccine ngừa COVID-19 nhanh nhất có thể.
Hệ thống y tế NHS của Anh đang nỗ lực chuẩn bị triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19.
Cho tất cả người lớn tại vùng England với mục tiêu 5.000 người một ngày.
Đây là một trong những chương trình tiêm chủng quan trọng nhất tại địa phương này.
Nếu không muốn nói là chương trình tiêm chủng quan trọng nhất tại Anh trong nhiều thập niên qua.
Cơ quan y tế NHS vùng England đang nỗ lực thông qua chi tiết kế hoạch tiêm chủng này.
Để công bố cụ thể.
Vào tuần tới. Kế hoạch sẵn sàng để khi nào có vaccine là có thể tiến hành tiêm ngay lập tức cho người dân.
Theo một số báo cáo, kế hoạch tiêm vaccine có thể bắt đầu sớm nhất là ngày 1 tháng 12 tới.
Nhưng nguồn tin từ chính phủ Anh và NHS đều cho rằng còn quá sớm để xác nhận cụ thể.
Anh đã đặt mua 40 triệu liều vaccine của Pfizer được sản xuất tại nhà máy tại Bỉ.
Chính phủ Anh cũng đã chi 50 triệu bảng để chuẩn bị cho nhà máy sản xuất vaccine do Anh bào chế.
Của trường Oxford và AstraZeneca đặt tại xứ Wales.
Bên cạnh việc chuẩn bị sẵn sàng triển khai tiêm vaccine khi được cấp phép.
Tuần trước, chính phủ Anh đã cho tiến hành thử xét nghiệm virus SARS-CoV-2 đại trà tại Liverpool.
Nước Anh hiện đang trong 4 tuần áp dụng lệnh phong tỏa lần thứ hai kể từ khi xảy ra đại dịch.
Anh đã cho dừng tất cả các chuyến bay thương mại trong nước và quốc tế.
Mọi người nhập cảnh vào Anh đều phải tự cách ly 14 ngày tại nhà.
Nếu vi phạm lần đầu sẽ bị phạt 200 bảng.
Một mùa Giáng sinh được dự báo là không mấy vui vẻ sắp đến với nước Anh.
Năm nay, nước Anh sẽ đón một mùa Giáng sinh rất khác thường do những diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19.
Chúng ta cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định giãn cách xã hội với hy vọng đến Giáng sinh, mọi người có thể đoàn tụ gia đình mà không bị cấm tụ họp, gặp gỡ như hiện nay.
Có thể nói, nước Anh đang ở giai đoạn đại dịch COVID-19 nghiêm trọng trong làn sóng lây nhiễm thứ hai.
Việc áp dụng ngay lập tức và tuân thủ đầy đủ các biện pháp khẩn cấp nhằm giảm tốc độ lây nhiễm của dịch bệnh là yếu tố quyết định liệu nước Anh.
Tránh được một Giáng sinh buồn hay không?
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT+7 tối nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.